Trong khuôn khổ của các hoạt động năm APEC 2017, hôm nay, Diễn đàn Tiếng nói Tương lai APEC VOF đã chính thức khai mạc tại thành phố Đà Nẵng với chủ đề.
Tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung. Diễn đàn sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Trong khuôn khổ chương trình khai mạc diễn đàn, đại diện của mỗi nền kinh tế thành viên APEC tham gia diễn đàn có các bài phát biểu xoay quanh chủ đề.
Làm thế nào để tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung giữa thanh niên khu vực châu Á Thái Bình Dương?
Các nhóm sẽ cùng thảo luận về bốn nội dung trọng tâm bao gồm đóng góp của thanh niên đối với tầm nhìn APEC hướng tới 2020 và tương lai.
Hòa nhập về kinh tế tài chính và xã hội, phát triển nguồn nhân lực trong thời đại số, chính sách hỗ trợ khởi nghiệp, đổi mới và các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Ngoài ra sẽ có phiên đối thoại và bài phát biểu của tiến sĩ Noeleen Heyzer.
Cựu Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và thư ký chấp hành Ủy ban Liên Hợp Quốc về Kinh tế Xã hội khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với chủ đề Thúc đẩy tăng trưởng bền vững, sáng tạo và hòa nhập giữa thanh niên khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đối thoại với tiến sĩ Wang Dinglong, đồng sáng lập Malong Technology với chủ đề Doanh nghiệp đào tạo và bền vững.
Những khó khăn cả khởi nghiệp và thời đại số hóa của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Diễn đàn VOF được tổ chức lần đầu tiên vào năm 1998.
Tại Malaysia và từ năm 2004 được đưa vào chương trình tuần lễ cấp cao APEC hàng năm.
Nhằm thúc đẩy sự tham gia của thanh niên vào các nội dung hợp tác APEC, tăng cường giao lưu giữa thanh niên, sinh viên trong khu vực.
Tạo cơ hội để thanh niên được tham gia một số hoạt động của APEC.
Tại VOF năm nay có 10 đại biểu là thanh niên sinh viên Việt Nam.